Tin bão khẩn cấp cơn bão số 1, hồi 19 giờ tối nay ngày 1 tháng 7, vị trí tâm bão cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 210 km về phía đông, cách Quảng Ninh khoảng 580 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão ở khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 111,4 độ Kinh Đông, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Cảnh báo gió mạnh, sóng lớn trên biển, triều cường ảnh hưởng đến hệ thống đê biển và gây ngập úng ở vùng trũng thấp ở khu vực ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Ninh Bình.
Trước diễn biến phức tạp của bão số 1, chiều nay Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cùng các bộ, ban ngành đã tổ chức họp trực tuyến với các địa phương để triển khai các biện pháp ứng phó với cơn bão.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đây là cơn bão có cường độ rất mạnh, diễn biến phức tạp, hướng di chuyển không ổn định.
Tại cuộc họp trực tuyến, theo báo cáo của các địa phương, hầu hết các phương án chuẩn bị ứng phó với bão số 1.
Đã sẵn sàng. Để chủ động phòng chống bão số 1 và mưa lớn, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các bộ ngành địa phương chịu ảnh hưởng của bão có trách nhiệm tổ chức kiểm đếm, thông tin, hướng dẫn tàu thuyền ra khỏi khu vực nguy hiểm, bảo đảm an toàn cho tàu thuyền tại nơi neo đậu.
Đặc biệt, các địa phương cần kiểm tra, rà soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn cho các tuyến đê biển sung yếu và các công trình ven biển, bến cảng. Lên phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa, đặc biệt là hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ lợi sung yếu trong trường hợp xảy ra mưa lớn sau bão.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương theo dõi chặt diễn biến của bão, thường xuyên cung cấp các bản tin dự báo, cảnh báo để các cơ quan liên quan, người dân biết, chủ động ứng phó.
Vào khoảng 2 rưỡi sáng nay, một vụ cháy đã xảy ra tại ngôi nhà số 60/7, khóm Đông Thạnh, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, khiến hai người trong nhà tử vong.
Thời điểm trên trong nhà có ông Nguyễn Hữu Long đang ngủ trong phòng ở tầng trệt, phát hiện nhà sau cháy, trên tầng có vợ và con dâu.
Người dân đã dùng bình chữa cháy và nước để dập lửa. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh An Giang huy động 3 xe chữa cháy, một xe thang, một xe cứu nạn cứu hộ và 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn. Hậu quả, ngọn lửa đã thiêu rụi 70% căn nhà của ông Long và khiến vợ và con dâu tử vong. Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Đỗ Việt Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Dị An và Lê Thị Hồng Liên.
Trưởng khoa dược, trang thiết bị vật tư y tế cùng với Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo kết quả điều tra, trong năm 2021, Trung tâm Y tế thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương đã mua của công ty Nam Phong vật tư phục vụ công tác xét nghiệm real-time PCR COVID-19.
Bao gồm kit xét nghiệm của công ty Việt Á và các vật tư hóa chất khác phục vụ cho việc xét nghiệm bằng hình thức chỉ định thầu theo ba hợp đồng với tổng số tiền hơn 40 tỷ đồng, gây thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 16 tỷ đồng.
Bị can Phạm Vũ Phong hiện đang bị tạm giam trong vụ án khác của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đang tiếp tục.

Hào là đối tượng đã cung cấp hai khẩu súng cho Dương Thanh Sang và Châu Tuấn Kiệt để đánh nhau với nhóm của Nguyễn Hữu Tịnh.
Trong đó Dương Thanh Sang là đối tượng đã dùng súng bắn chết Phan Lê Thanh Sang. Sau khi gây án, Sang và Kiệt đã đưa súng cho Hào cất giấu.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 12 đối tượng trong cả hai nhóm do Châu Tuấn Kiệt và Nguyễn Hữu Tịnh cầm đầu, thu giữ 3 khẩu súng và nhiều hung khí gây án.

Chiều nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ, Phó trưởng Ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Công an thành phố Hồ Chí Minh để đánh giá tình hình, kết quả công tác triển khai thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận kết quả mà Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được trong quá trình thực hiện đề án.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị trong thời gian tới, Công an thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục kiểm tra lộ trình phân công lực lượng, rà soát những nội dung phần việc, các bộ phận cán bộ phải hiểu rõ được nhiệm vụ, công việc, trách nhiệm của mình.
Đồng thời tìm hướng khắc phục hạ tầng thiết bị, phần mềm dữ liệu, cổng dịch vụ công trực tuyến, đảm bảo dữ liệu đúng đủ sạch sống, gắn với nâng cao hiệu quả công tác quản lý cư trú, quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, phục vụ phòng chống tội phạm trên địa bàn thành phố.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân trên địa bàn phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo đề án 06 Thành phố Hồ Chí Minh, khẳng định Công an thành phố luôn cố gắng cao nhất, tập trung nguồn lực, phương tiện để triển khai thực hiện, khắc phục mọi khó khăn, đảm bảo nhân lực bố trí về công an phường, xã, thị trấn thực hiện có hiệu quả đề án 06. Trước đó, đoàn công

tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí thứ trưởng bộ công an thiếu tướng lê hồng nam giám đốc công an tp hcm phương tiện để triển khai thực hiện có hiệu quả đề án sáu
tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí thứ trưởng bộ công an thiếu tướng lê hồng nam giám đốc công an tp hcm phó trưởng ban thường trực ban chỉ đạo đề án sáu
tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí thứ trưởng bộ công an thiếu tướng lê hồng nam giám đốc công an tp hcm phó trưởng ban thường trực ban chỉ đạo đề án sáu
Đăng ký từ tháng 6, nhưng biết Bộ Công an sẽ cấp hộ chiếu mẫu mới từ ngày 1 tháng 7 nên chị Mỹ đã hoãn lại để chờ.
Háo hức đến từ sớm, là một trong những công dân đầu tiên nhận hộ chiếu mẫu mới, chị Mỹ không giấu được sự phấn khởi.
Nghe truyền thông nói là có cái hộ chiếu mẫu mới ấy, ra từ ngày mùng 1 tháng 7. Thế là hôm nay thì cũng đến là tôi đến đúng ngày mùng 1 tháng 7, tôi đến chờ để đến lấy hộ chiếu mới.
Và khi hôm nay là tôi nhận được cái hộ chiếu mới này, tôi rất là vui.
Vì là hộ chiếu mới là có rất là nhiều cái hình ảnh và các mẫu mã rất là đẹp. Các cán bộ chiến sĩ rất là nhiệt tình giúp đỡ người dân hoàn thành cái hộ chiếu mới này rất là nhanh.
Tôi đã làm hộ chiếu qua hình thức đăng ký online cách đây một tuần và hôm nay được nhận hộ chiếu rất là nhanh và vui.
Bởi vì làm cái này là làm hộ chiếu cho hai bé nên là cái gì cũng thuận tiện nên hôm nay vui lắm, nhận được hộ chiếu mới này tôi vui lắm.
Để việc cấp hộ chiếu mẫu mới được thuận lợi.
Các kế hoạch phương án đã được chủ động xây dựng từ nhiều tháng trước.
Đã dự báo cách đây của một tháng rồi. Chúng tôi đã điện để xây dựng các phương án.
Thứ nhất là gồm tập trung vào các lực lượng chức năng để chấn chỉnh và cái chỗ làm an ninh trật tự tại cái khu vực tiếp dân.
Việc thứ hai là đến sớm và tăng thêm bàn tiếp dân, tăng thêm bàn tiếp dân, tăng cán bộ chiến sĩ và hướng dẫn cụ thể để cho dân đến không phải về.
Và những trường hợp mà đã quá đến muộn hoặc là những trường hợp mà đến đông không ấy thì chúng tôi đã hướng dẫn về nộp cái hồ sơ theo trực tuyến để đảm bảo an toàn hơn.
Đỡ phải chờ đợi.
Sau thời gian chạy thử, hiện hệ thống dây chuyền máy móc in hộ chiếu hiện đại lắp đặt tại trụ sở Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã được vận hành trơn tru, có thể đáp ứng được nhu cầu rất lớn của người dân.
Trong giai đoạn từ nay đến hết ngày 20 tháng 9, lực lượng xuất nhập cảnh tập trung cao độ tiếp nhận giải quyết cấp hộ chiếu mẫu mới.
Bảo đảm nhanh chóng, thuận lợi, đúng quy định.
Tính đến hết chiều nay, toàn quốc đã tiếp nhận hơn 17.920 hồ sơ đăng ký cấp hộ chiếu phổ thông.
Ngoài gửi trả qua đường bưu điện, công dân có thể đến nhận trực tiếp hộ chiếu mẫu mới tại cơ quan xuất nhập cảnh.
Bộ Công an khuyến cáo người dân nên nộp hồ sơ trực tuyến để giảm thủ tục, thời gian, chi phí và được phục vụ tốt nhất.